Kính chào quý vị và các bạn. Ngay sau đây, tôi, Thu Hương của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Liên tiếp trong những ngày gần đây, trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng và cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện bắt giữ hai vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Vào đêm ngày 7 tháng 6, đội tuần tra kiểm soát thuộc số 2 thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã phát hiện xe ô tô nghi vấn chạy theo hướng Hải Phòng về Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra, các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã phát hiện tại hộc phía dưới vô lăng có một túi ni lông chứa 486 viên nén dạng tròn màu xanh.
Khám xét trên người đối tượng phát hiện thêm 20 viên nén màu trắng đục trong túi quần.
Qua khai thác nhanh, đối tượng là Đặng Văn Huy sinh năm 1989, trú tại Kiến An, Hải Phòng.
Huy khai nhận các viên nén trên là ma túy được lấy từ một người phụ nữ tên Phương không rõ địa chỉ.
Trước đó vào khoảng 6 giờ ngày 5 tháng 6, tổ tuần tra kiểm soát thuộc đội 7 đang thực hiện nhiệm vụ tuần lưu trên cao tốc Pháp Vân Ninh Bình.
Đến km số 216 thì phát hiện xe ô tô Innova biển kiểm soát 36A 13554 dừng đỗ không đúng quy định.
Lái xe là Lê Đức Hùng, sinh năm 1991, quê quán xã Đông Cương, thành phố Thanh Hóa.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có hai gói hàng màu vàng.
Qua giám định, hai gói này là ma túy loại methamphetamine có trọng lượng 1,98 kg.
Rủ bạn cùng sử dụng ma túy và công khai livestream trên trang Facebook cá nhân của mình.
Đoạn clip này đang gây xôn xao cộng đồng mạng những ngày gần đây.
Công an thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng làm việc với cô gái là chủ nhân của clip livestream nói trên.
Người nữ sử dụng ma túy trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, có nick Facebook là Trần Võ Phương Thi.
Ngày bốn tháng 6, cô gái này và bạn tiếp khách ở một quán karaoke trên địa bàn thành phố.
Cô gái đã rủ bạn cùng sử dụng ma túy để livestream trên Facebook cá nhân.
Tại cơ quan công an, cô gái khai nhận ra Đà Nẵng làm tiếp thị ở các quán bar karaoke được gần 2 năm.
Và việc đăng clip sử dụng ma túy với mục đích chỉ để khuây khỏa khi gặp chuyện buồn cùng nhóm bạn.
Chỉ vài ngày sau khi đăng tải, clip sử dụng ma túy này đã được hàng trăm nghìn người theo dõi và chia sẻ.
Giám thị Nông Hoàng Phúc, người làm lọt đề thi hai môn toán và ngữ văn.
Trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2000.
hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín tại hà nội đã bị công an huyện đông anh tạm giữ
Việc tạm giữ giám thị Nông Hoàng Phúc là để lực lượng công an xác minh.
Làm rõ động cơ cũng như mục đích hành vi chuyển đề thi hai môn toán và ngữ văn.
Ra ngoài địa điểm thi, gây xôn xao dư luận.
Được biết là giám thị Nông Hoàng Phúc là người thay thế một giám thị khác.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Vân Nội, huyện Đông Anh do người này bị ốm.
Chỉ trong 2 ngày vừa qua, lực lượng chức năng của tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ hai vụ khai thác cát trái phép.
Thu giữ hàng trăm mét khối cát cùng nhiều phương tiện các loại.
Dạng sáng ngày 8 tháng 6 trên sông Lô, lực lượng công an huyện Đoan Hùng phát hiện bắt quả tang Trần Nghĩa Minh.
Đang chỉ đạo bốn đối tượng khác vận chuyển tàu cuốc khai thác cát.
Tại thời điểm kiểm tra, đã phát hiện hơn 123 mét khối cát đã được các đối tượng hút lên khoang tàu.
Các đối tượng không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Và các hoạt động khai thác tại địa điểm trên.
Trước đó, hai phao cẩu do Lê Hồng Chan và Huỳnh Văn Hùng điều khiển.
Đang hoạt động khai thác cát trái phép từ lòng sông Lô lên tàu.
Cũng bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó, vấn nạn khai thác buôn bán cát sỏi trái phép ở tỉnh Nghệ An.
Cũng đang hết sức nóng bỏng khi mà hàng loạt điểm buôn bán cát sỏi trái phép.
Đã bị xử phạt và buộc phải đóng cửa.
Hàng chục trường hợp khai thác cát sỏi chui bị phát hiện, ngăn chặn xử lý kịp thời.
Điều này đã và đang khẳng định động thái kiên quyết đấu tranh.
Với nạn khai thác cát sỏi trái phép của chính quyền và lực lượng chức năng của tỉnh Nghệ An.
Trên tuyến sông Lam thuộc địa bàn xóm 7, xã Hưng Lợi, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Hơn 105 mét khối cát là tang vật mà Nguyễn Văn Trường sinh năm.
1996, Nguyễn Văn Thảnh sinh năm 1973 và Nguyễn Văn Quế sinh năm 1998.
Đều trú tại huyện Hưng Nguyên, đã bị lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Nghệ An.
Phát hiện khi đang dùng phá sắt để khai thác trái phép.
Điều đáng nói là chỉ trước đó một ngày.
Cũng với hành vi này, Nguyễn Văn Trường đã bị công an huyện Hưng Nguyên.
Xử phạt hành chính 1,5 triệu đồng, song đối tượng vẫn tiếp tục tái phạm. Chúng em đang hoạt động khai thác cát trái phép thì bị công an môi trường tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt. Thì em biết là trái phép nhưng mà vì không có.
Có công ăn việc làm ổn định anh em phải đi làm. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Trường.
Về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Quyết định khởi tố bị can đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Điều này cho thấy sự quyết liệt của lực lượng chức năng trên địa bàn.
Trước vấn nạn khai thác cát sỏi trái phép tràn lan, phức tạp như hiện nay.
Cái thực trạng khai thác cát sỏi trên các tuyến sông của Nghệ An.
Trong thời gian qua diễn biến cũng rất phức tạp.
Nó là tình hình chung của cả nước do cái nhu cầu về khai thác cát sỏi.
Ngày càng tăng, cho nên các đối tượng trước đây ở trên tỉnh Nghệ An.
Trước đây là sử dụng tàu thuyền để khai thác thủy hải sản.
Rồi các hợp tác xã vận tải.
Hiện nay do nhu cầu cát sỏi tăng cao.
Cho nó chuyển nghề sang hoạt động khai thác cát sỏi trái phép.
Với nhiệm vụ được Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An giao cho.
Là chủ trì phối hợp các ngành liên quan.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm hoạt động khai thác cát sỏi trái phép trên các sông.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng ra quân truy quét cát tặc.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện xử lý 28 trường hợp.
Tịch thu 28 tổ vỏ sắt, thu phạt hành chính hơn 100 triệu đồng.
Tuy nhiên trên thực tế, sau khi bị phát hiện xử lý.
Còn nhiều cá nhân doanh nghiệp vẫn tiếp tục sử dụng nhiều thủ đoạn để đối phó với lực lượng chức năng. Các cái đối tượng khai thác cát sỏi trái phép thường sử dụng, một số đối tượng sử dụng các tàu có công suất lớn, các vòi hút lớn thì để thực hiện cái việc là hút nhanh, khi có bị truy đuổi thì cũng bỏ chạy. Trước cái khó khăn đó thì lực lượng cảnh sát môi trường chúng tôi vẫn.
Để đảm bảo luật về bảo vệ tài nguyên khoáng sản cũng như đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung được tốt.
Với sự vào cuộc quyết liệt của các ngành liên quan.
Hoạt động khai thác khoáng sản trên dọc tuyến sông Lam, sông Hiếu và các tuyến nội thủy ở Nghệ An.
Về cơ bản đã đi vào nề nếp, đảm bảo các quy định của pháp luật.
Song trước lợi nhuận lớn từ việc khai thác kinh doanh cát sỏi.
Rất khó để đảm bảo nạn cát tặc không tái diễn.
Lực lượng công an Nghệ An sẽ vẫn tiếp tục mở nhiều đợt tấn công.
Truy quét hoạt động khai thác cát sỏi trái phép trên toàn tỉnh.
Đồng thời xử lý hình sự đối với những trường hợp vi phạm nghiêm trọng.
Từ đầu tháng 5 năm 2018 đến nay, qua công tác điều tra xác minh.
Công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa liên tiếp phát hiện bắt giữ 4 vụ, 4 đối tượng.
Làm giả tài liệu của các cơ quan tổ chức như giấy khám sức khỏe.
Bằng tốt nghiệp trung học phổ thông hay là giấy phép xây dựng.
Vào ngày 6 tháng 6, công an huyện Tĩnh Gia đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Quyết, 34 tuổi.
Chú xã Cát Sơn đang làm giả nhiều giấy khám sức khỏe để bán cho các đối tượng có nhu cầu xin việc làm.
Tiếp đó vào ngày 7 tháng 6, công an huyện Tĩnh Gia bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Đình Tuấn, 36 tuổi.
Ở xã Trường Lâm làm giả giấy khám sức khỏe.
Thủ đoạn của các đối tượng là thông qua mạng xã hội gửi hình con dấu tên bác sĩ, dấu chức danh.
Dấu tròn màu đỏ của bệnh viện cùng với mẫu giấy khám sức khỏe của bệnh viện để tự tạo bản in.
Và scan các chữ ký con dấu trong máy vi tính.
Trước đó vào ngày 24 tháng 5, công an huyện Tĩnh Gia đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Duy Long.
Về tội làm giả các hồ sơ giấy tờ liên quan đến công tác cấp phép xây dựng.
Chỉ tính từ tháng 2 năm 2018 đến khi bị bắt, Nguyễn Duy Long đã giả mạo chữ ký của lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân huyện và một số phòng chức năng để làm giả giấy phép xây dựng cho 10 hộ dân trên địa bàn huyện.
Mỗi giấy phép Long nhận từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Tránh hai chiếc xe tải đi ngược chiều, một chiếc xe khách đã bị lao xuống ruộng, khoảng 10 người trên xe bị thương.
Vụ việc xảy ra tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Khoảng hơn 12 giờ trưa ngày 8 tháng 6, chiếc xe khách biển kiểm soát tỉnh Thanh Hóa.
Lưu thông trên đường tránh thành phố Vinh theo hướng Bắc Nam.
Khi đến địa phận xã Nghi Hoa, huyện Nghi Lộc, tp Vinh, do tránh hai chiếc xe tải chạy ngược chiều.
Chiếc xe khách va chạm với một chiếc xe tải rồi bất ngờ lao thẳng xuống ruộng.
Vụ tai nạn làm khoảng 10 người bị thương và được đưa đi cấp cứu tại các bệnh viện ở thành phố Vinh.
Tại hiện trường, hai chiếc xe tải đều bị hư hỏng nặng.
Trong đó một chiếc xe nằm lật ngang đường khiến giao thông qua đường tránh thành phố Vinh bị ách tắc.
Đến 15 giờ chiều, lực lượng chức năng đã đưa xe cứu hộ đến cẩu xe bị nạn ra khỏi hiện trường, đảm bảo giao thông thông suốt trở lại.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Đối tượng Nguyễn Việt Hải sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại tổ 15, phường Tân Thành, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Quản Thị Hương, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tổ 15, phường Tân Thành, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên là đối tượng Đỗ Thị Vân, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.